Vào sáng ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại chợ Hiệp Tân trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ hỏa hoạn làm một kiosk bị thiêu rụi, ba căn bị cháy lan, ảnh hưởng nặng nề.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú đã điều nhiều phương tiện chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Các chiến sĩ đã triển khai phương án chữa cháy từ nhiều hướng.
Khu vực cháy có nhiều vật dụng dễ cháy cho nên gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Cho đến hơn 6 giờ sáng cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên thiêu rụi nhiều tài sản.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.